Liên quan đến quá trình tỉnh Thanh Hóa triển khai thực hiện nghị quyết số 42 của Chính phủ.
Báo chí đã phản ánh về việc có hiện tượng cán bộ ở thôn vận động người dân không nhận tiền hỗ trợ.
Ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, tỉnh Thanh Hóa đã có phản hồi cụ thể về vấn đề này.
Như đã đưa tin, từ đầu tháng 5 đến nay, hàng ngàn hộ dân, phần lớn là người dân huyện Thọ Xuân.
Tỉnh Thanh Hóa đã nộp đơn từ chối nhận hỗ trợ của chính phủ. Tất cả các trường hợp tiếp xúc đều.
Khẳng định đó là hành động tự nguyện để nhường phần hỗ trợ cho những người khó khăn hơn mình.
Tuy nhiên, 2 ngày qua báo chí đã đưa tin có hiện tượng cán bộ thôn vận động người dân làm đơn.
Tại hai huyện Tĩnh Gia và Thiệu Hóa. Nhận được thông tin phản ánh, tỉnh Thanh Hóa đã tiếp thu.
Chỉ đạo các sở ban ngành địa phương tăng cường kiểm tra, giám sát việc triển khai thực hiện.
Tỉnh cũng đã chỉ đạo cán bộ cơ sở tuyệt đối không được vận động người dân từ chối nhận hỗ trợ.
Địa phương nào để xảy ra tình trạng nêu trên thì người đứng đầu cấp ủy, chính quyền phải chịu trách nhiệm.